Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn bắt tạm giam đối với Võ Quốc Tuấn, sinh năm 2002, trú tại thôn Đại An, xã An Dũng, huyện Đức Thọ, về tội chống người thi hành công vụ.
Khi Tuấn và Quý đi đến địa phận thôn Trung Tiến, xã Lâm Trung Thủy, lúc này hai đồng chí thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh gồm Phan Tuấn Thịnh và Phạm Lê Tuấn Nghĩa.
Còi và đèn chiếu sáng ra hiệu lệnh dừng xe mô tô Tuấn điều khiển.
Mặc dù đã nhìn thấy lực lượng cảnh sát giao thông và hiệu lệnh dừng xe, nhưng Tuấn đã không chấp hành hiệu lệnh mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào người anh Phan Tuấn Thịnh để bỏ chạy, khiến đồng chí Thịnh ngã ra đường và bị thương.
Đồng thời Tuấn và Quý cũng bị ngã ra đường và bị tổ công tác khống chế bắt giữ. Đồng chí Thịnh sau khi bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tôi đánh lái sang trái để bỏ chạy.
Đâm trúng một đồng chí cảnh sát giao thông và lúc đấy thì bị các đồng chí cảnh sát giao thông còn lại bắt giữ.
Qua sự việc này thì em cảm thấy hành động của mình là hoàn toàn sai trái.
Em mong rằng là các người thanh niên như em chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông đường bộ.
Cũng tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Lộc Hà đã triệu tập xử lý 15 đối tượng thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập.
cầm theo vũ khí tự chế có hành vi gây rối an ninh trật tự tại khu vực bãi tắm Xuân Hải, huyện Lộc Hà.
Quá trình điều tra làm việc với các đối tượng, Công an huyện Lộc Hà đã thu giữ 5 dao phóng lợn tự chế.
Một dao quắm, 4 tuyếp sắt và một số tang vật liên quan.
Phần lớn trong số đó thì cũng đã nghỉ học.
Và số nghỉ học thì đang trong thời gian nghỉ hè và tụ tập lại thành các cái nhóm.
Và từ đó thì lại cũng có những phát sinh mâu thuẫn với các cái nhóm.
Thanh thiếu niên ở các địa bàn khác.
Và qua làm việc ban đầu thì các đối tượng cũng đã khai nhận cái việc là.
Cũng đã có chuẩn bị một số cái hung khí tự chế như là tuýp sắt rồi là dao phóng.
Để rồi là như các đối tượng trình bày thì sau này có xảy ra mâu thuẫn nữa.
Thì có thể sẽ sử dụng các cái hung khí đó.
Đây là trường hợp một thanh niên sinh năm 2000.
bị tổ công tác 238 của Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện.
Có sử dụng chất kích thích. Theo người này, do bạn bè rủ rê nên đã dùng thử để biết. Đi uống nước chè rồi có mấy anh đưa ra kiểu điếu như kiểu điếu thuốc lá, rồi cho em hút, em thì em hút thuốc lá, em tưởng là thuốc lá.
Thời gian qua, tổ công tác 238 Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an các địa bàn.
Ra quân tuần tra, xử lý các loại tội phạm, đặc biệt là thanh thiếu niên ngổ ngáo, vi phạm pháp luật.
Đến ngày 4 tháng 6 năm 2023, tổ công tác đã phát hiện 95 trường hợp vi phạm về an toàn giao thông.
Đặc biệt có một số trường hợp liên quan đến sử dụng chất kích thích.
Chúng tôi đã xử lý thì đa số là thanh thiếu niên là không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe là phóng nhanh vượt ẩu, tạo thành từng nhóm tốp.
Tiềm ẩn nguy cơ là tai nạn giao thông.
Rồi là cá biệt.
Có những trường hợp là chúng tôi là sau khi đưa về kiểm tra thì là test nhanh.
Thì phát hiện nó có dương tính với chất ma túy.
Thì theo mà cái đối tượng là khai nhận tại chỗ.
Thì là sử dụng cỏ kiểm tra trong cốp xe, trong người.
Thì là phát hiện là các cái công cụ mà gọi là hung khí.
Trước đó, khoảng 23 giờ ngày 3 tháng 6 năm 2000.
Trên đoạn đường Phúc La thuộc địa bàn phường Kiến Hưng, quận Hà Đông.
Giáp ranh với địa bàn huyện Thanh Oai có khoảng hơn 10 thanh thiếu niên đi trên 10 xe máy không đeo biển số.
Mang theo tuyếp sắt dài gắn dao nhọn phóng nhanh, lạng lách đánh võng, hò hét, bấm còi.
Thậm chí, các đối tượng vừa đi vừa quẹt các thanh tuyếp sắt, dao nhọn xuống đường.
Tạo tia lửa và vung hung khí để thị uy gây mất an ninh trật tự.
Ngay sau khi phát hiện, các lực lượng công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội nhanh chóng triển khai phương án trấn áp.
Bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 8 tuyếp sắt dài, hàn dao phóng lợn và các tang vật liên quan.
Biết là gây rối này có thể ảnh hưởng đến người đi đường và sợ cả và bị các công an bắt mà bọn cháu vẫn đi. Vì sao mà vẫn đi? Vì bọn cháu tuổi trẻ cháu chưa suy nghĩ, cháu ham vui. Các đối tượng tham gia vụ án thì đều ở các cái địa bàn lân cận quận Hà Đông như Thanh Xuân, Hoàng Mai, Thanh Trì, Thanh Oai, Chương Mỹ.
Các đối tượng này thì quen nhau và gọi đi đánh nhau trên qua mạng xã hội.
Công an quận Hà Đông đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự 7 đối tượng trú tại quận Hoàng Mai, huyện Thanh Oai và huyện Chương Mỹ.
Một đối tượng sinh năm 2007, trú tại quận Thanh Xuân.
Do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Công an quận đã bàn giao cho gia đình, thông báo đến chính quyền địa phương để quản lý, giáo dục.
Đối với loại tội phạm này thì công an quận Hà Đông sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng ngừa cũng như quản lý đối tượng.
Và chúng tôi kiên quyết xử lý đối với những hành vi vi phạm đối với loại tội phạm này.
Theo chuyên gia, vấn nạn này xảy ra một phần là do nhận thức còn hạn.
Chế của thanh thiếu niên về các quy định pháp luật.
Một phần do định hướng của gia đình, nhà trường, xã hội đối với lứa tuổi thanh thiếu niên chưa đạt được hiệu quả.
Số trẻ em vi phạm pháp luật thường sống trong môi trường thiếu lành mạnh, bố mẹ không quan tâm.
Có những trẻ có hoàn cảnh đáng thương như bố mẹ ly hôn, bố mẹ đang chấp hành án phạt tù, bố hoặc mẹ đã chết.
Bị tổn thương về tâm lý do tự ti, mặc cảm, thiếu thốn tình cảm, thiếu điều kiện học tập, vui chơi, thiếu quản lý, giáo dục.
Từ đó, nhiều thanh thiếu niên phát triển theo chiều hướng lệch lạc và tạo nên hành vi nổi loạn, bất cần hay bị lôi kéo bởi các đối tượng xấu.